Sở Y tế Tp Hcm vừa có quyết định xử phạt ông Hà Duy Thọ hơn 100 triệu đồng.
Và đình chỉ mọi hoạt động khám chữa bệnh.
Ông Thọ là người tự xưng giáo sư, bác sĩ và thường xuyên có các clip hướng dẫn.
Về dinh dưỡng trên mạng xã hội.
Theo đó, ông Hà Di Thọ bị Sở Y tế tp Hcm xử phạt 104 triệu đồng.
Đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh cho đến khi được cấp lại giấy phép.
Và người hành nghề có chứng chỉ hành nghề.
Đồng thời, buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo.
Chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Tịch thu tan vật vi phạm.
Theo Sở Y tế tp hcm, trong quá trình thanh tra, kiểm tra tại cơ sở khám chữa bệnh của ông Thọ.
Người này đã không cung cấp được giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Chứng chỉ hành nghề cho cơ quan chức năng.
Đồng thời có hành vi quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa dịch vụ đặc biệt.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Quá trình kiểm tra còn phát hiện ông Thọ kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc, xuất xứ.